Một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên vùng biển phía đông của Philippines.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 124,9 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 h ngày 8 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông trên khu vực phía tây đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Bên cạnh đó, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh, nên từ ngày hôm nay mùng 7 tháng 10 đến ngày mùng 9 tháng 10.
Ở khu vực ven biển và vùng đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, vùng ven biển có nơi trên 150 mm.